Sau một thời gian nghiên cứu, chọn lựa, đến nay, Trung tâm Nghiên cứu Khoai tây, Rau và Hoa Đà Lạt.
Đã sản xuất thành công giống khoai tây TK 1580 cho năng suất cao, chất lượng tốt.
Chống chịu bệnh mốc xương và có thể canh tác quanh năm tại Đà Lạt và vùng phụ cận.
Đây là giống khoai tây được Trung tâm Nghiên cứu Khoai tây, Rau và Hoa lai tạo.
Chọn lọc từ tổ hợp lai khoai hồng năm 2016 đến cuối năm hai nghìn mười tám.
Giống khoai tây này được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công nhận cho sản xuất thử tại vùng Tây Nguyên.
Kết quả khảo nghiệm tại các vùng sản xuất nông nghiệp Lâm Đồng, giống khoai tây TK một.
Kháng bệnh mốc sương hiệu quả, đạt năng suất trung bình hơn 30 tấn một hectare.
Đáp ứng nhu cầu canh tác khoai tây, một loại cây trồng đặc sản có giá trị kinh tế cao của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.